Thưa quý vị, giông mát vào chiều tối và đêm ngày hôm qua cho đến sáng nay thì ở nhiều nơi ở miền Bắc thì vẫn sẽ có mưa.
Tuy nhiên đến trưa và chiều thì oi nóng sẽ quay trở lại.
Nắng nóng gần như là toàn bộ miền Bắc, trong đó có Hòa Bình, Điện Biên, nhiệt độ có thể lên tới 35 cho đến 36 độ C.
Tin vui là nắng nóng ở Điện Biên chỉ kéo dài đến hết cuối tuần, sang đến sáng ngày thứ hai thì trời sẽ mát trở lại.
Thời tiết dễ chịu để người dân có thể tham gia các hoạt động kỷ niệm 70 năm chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ.
Vâng, mặc dù mát mẻ hơn, thế nhưng quý vị khi mà tham gia các hoạt động ở ngoài trời thì vẫn nên trang bị cho mình mũ nón, kem chống nắng và đừng quên bổ sung nước.